Hôm nay, một nhóm sĩ quan quân đội cấp cao của Gabon, một trong những quốc gia giàu nhất châu Phi.
Đã xuất hiện trên truyền hình và tuyên bố họ đã nắm quyền.
Động thái diễn ra chỉ vài giờ sau khi cơ quan bầu cử nhà nước vừa thông báo.
Tổng thống Ali Bongo đắc cử nhiệm kỳ thứ ba.
Các nguồn tin trong khu vực cho biết quân đảo chính tại Gabon đã bắt giữ.
Và đang quản thúc Tổng thống Ali Bongo tại thủ đô Libreville.
Xuất hiện trên truyền hình Gabon 24, các sĩ quan quân đội cho biết.
Họ đại diện cho toàn bộ lực lượng an ninh và quốc phòng tại quốc gia Trung Phi này.
Họ hủy bỏ kết quả bầu cử vừa được công bố, giải thể các cơ quan nhà nước.
Đóng cửa toàn bộ biên giới cho đến khi có thông báo mới.
Cộng đồng quốc tế đã lập tức có phản ứng sau diễn biến bất ngờ ở Gabon.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại.
Ông Josep Borrell.
Bày tỏ quan ngại về nguy cơ bất ổn gia tăng tại châu Phi nếu thực sự xảy ra đảo chính tại Gabon.
Trong khi đó, Pháp cho biết đang theo dõi sát tình hình tại Gabon.
Trung Quốc kêu gọi đảm bảo an toàn cho Tổng thống Ali Bongo và các bên ở Gabon.
Cần giải quyết khác biệt thông qua đối thoại và khôi phục trật tự hiến pháp càng sớm càng tốt.